Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến Bộ.
Viết tắt là công ty AIC và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Trong số 36 bị cáo có 8 bị cáo đã xuất cảnh bỏ trốn và bị cơ quan công an ra lệnh truy nã.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã thiết lập quan hệ với người có chức vụ.
Ở tỉnh Đồng Nai gồm Trần Đình Thành, Bí thư Tỉnh ủy, Đinh Quốc Thái.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Bồ Ngọc Thu, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Bệnh viện Đồng Nai, đại diện chủ đầu tư để đặt vấn đề.
Đồng thời trực tiếp hoặc chỉ đạo nhân viên đưa tiền, lợi ích vật chất cho những người này.
Với tổng số tiền 43,8 tỷ đồng để công ty AIC trúng thầu trái pháp luật.
Gian lận trong việc lập hồ sơ dự thầu để công ty AIC trúng 16 gói thầu của dự án bệnh viện Đồng Nai.
Với tổng giá trị hơn 665 tỷ đồng, gây thiệt hại hơn 152 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 20 ngày.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ 21 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Với số tiền giao dịch hơn 50 tỷ đồng.
Trong số 21 đối tượng bị bắt có 3 đối tượng cầm đầu là Nguyễn Đức Tuấn, Phạm Đình Bình.
Và Phạm Đức.

trong số hai mươi một đối tượng bị bắt có ba đối tượng về hành vi đánh bạc
Đại lý tổng rồi cấp tài khoản cho 6 đại lý cấp 2 trên địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt khám xét đồng loạt nơi ở của 21 đối tượng.
trú tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, thu giữ 21 điện thoại di động.
Một máy tính và nhiều tài vật tăng vật có liên quan, phong tỏa 15 tài khoản ngân hàng của các đối tượng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định.
Cũng vừa triệt phá một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Trên web bóng88.com.
Đối tượng cầm đầu là Bùi Văn Quý, chú tại tỉnh Nam Định.
Quý quản lý một tài khoản cá độ bóng đá tổng rồi chia ra các tài khoản nhỏ lẻ.
Cấp cho năm đối tượng.
Cùng chú tại tỉnh Nam Định để tham gia cá độ bóng đá.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định xác định.
Từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022, các đối tượng đã tham gia nhiều trận cá độ bóng đá.
Trên trang bóng88.com, tổng số tiền giao dịch cá độ trên 50 tỷ đồng.
Mua bán trái phép vũ khí công cụ hỗ trợ, Lê Hồng Thái trú tại thị xã Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam thi hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp để điều tra.
Trước đó, phòng cảnh sát hình sự phát hiện Thái có biểu hiện mua bán trái phép.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thái.
Phát hiện tạm giữ 7 khẩu súng, 1.015 viên đạn các loại và một số phụ kiện chế lắp súng.
Đối tượng Thái đã bán được 21 khẩu súng cho các đối tượng trên địa bàn.
Phòng cảnh sát hình sự đã triệu tập làm việc với 12 đối tượng mua súng của Thái.
Và thu hồi được 4 khẩu súng.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố bắt tạm giam.
Về tội vi phạm quy định về quản lý rừng đối với Lầu A Dùa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tỏa Tình.
Huyện Tuần Giáo và Phạm Duy Nguyện, công chức hạt kiểm lâm huyện Tuần Giáo.
Đã có hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn liên quan đến khai thác trái phép rừng phòng hộ.
Năm 2021, Lầu A Dùa và Phạm Duy Nguyện đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Cho phép Trần Duy Tuấn, chú tại huyện Mai Sơn của tỉnh Sơn La, khai thác trái phép 1.278 cây gỗ thông ba lá.
Có chữ lượng là gần 800 mét khối trên diện tích 8,04 ha rừng phòng hộ là rừng trồng tại khoảnh 16.
Tiểu khu 618, bản Hua Sa A, xã Tỏa Tình, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Ba xe ô tô bất ngờ xảy ra tai nạn liên hoàn trên quốc lộ 1 khiến một người tử vong.
Tại chỗ hai người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều nay.
Trên quốc lộ 14 đoạn qua thôn 3 xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Khoảng 14 h 15 phút chiều, xe tải chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông hướng từ thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ xảy ra va chạm với xe ô tô 7 chỗ.
Biển lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến xe tải bị mất lái lao sang phần đường đối diện.
Tông trực diện vào xe tải lưu thông hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến phụ xe tải tử vong trên xe.
Hai tài xế của hai xe tải bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Ba xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 18.
Trong phiên làm việc chiều ngày hôm nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về quy hoạch tổng thể quốc gia.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Về mục tiêu phát triển tổng quát phấn đấu đến năm 2030, Việt Nam là.
Nước đang phát triển có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao.
Tăng trưởng kinh tế dựa trên nền tảng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số.
Mô hình tổ chức không gian phát triển quốc gia hiệu quả, thống nhất, bền vững.
Hình thành được các vùng trung tâm kinh tế, đô thị động lực.
Có mạng lưới kết cấu hạ tầng cơ bản đồng bộ, hiện đại.
Đảm bảo các cân đối lớn, nâng cao khả năng chống chịu của nền kinh tế.
Quốc phòng an ninh được đảm bảo.
Về tầm nhìn đến năm 2050, Việt Nam phấn đấu là nước phát triển.
Thu nhập cao, xã hội công bằng, dân chủ văn minh, hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ, hiện đại.
Các vùng phát triển hài hòa, bền vững, khai thác hiệu quả các tiềm năng, thế mạnh.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng.
Phạm vi ranh giới lập quy hoạch phải đảm bảo thống nhất đồng bộ với các luật hiện hành.
Quan điểm, tầm nhìn và mục tiêu phát triển cần thể hiện ngay và rõ.
Về phát triển kết cấu hạ tầng, cần.
Đồng bộ hiện đại hạ tầng kỹ thuật, thông tin, năng lượng và hạ tầng số quốc gia.
Xác định cụ thể khung kết cấu hạ tầng quốc gia.
Bên cạnh đường bộ, cần chú trọng đường sắt tốc độ cao Bắc Nam và đa phương thức vận tải khác.
Hơn nữa, quy hoạch cần chú trọng kết nối các hành lang kinh tế của Việt Nam.
Với các hành lang kinh tế của khu vực và quốc tế vì hiện chưa thật nổi bật.
Vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã bế mạc phiên họp thứ 18.
Trước đó, trong phiên làm việc buổi sáng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành rà soát công tác chuẩn bị và cho ý kiến về nội dung.
Chương trình kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa 15.
Theo dự kiến, kỳ họp bất thường lần thứ hai sẽ khai mạc vào ngày 5 tháng 1.
Và bế mạc vào ngày 9 tháng 1 năm 2024.
Do thời gian từ nay đến ngày dự kiến tiến hành kỳ họp còn rất ngắn.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Chính phủ.
Các cơ quan tổ chức hữu quan đề cao tinh thần trách nhiệm.
Cố gắng nỗ lực.
Ở mức cao nhất để kỳ họp diễn ra theo đúng tiến độ, đảm bảo chất lượng.
Trong thành tích chung của lực lượng công an nhân dân có sự đóng góp rất quan trọng.
Của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Và triển khai công tác năm 2023 của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Vừa được diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Mặc dù có những khó khăn do tác động của tình hình.
Vào việc kiện toàn tổ chức, sắp xếp cán bộ.
Xong, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Vẫn hoàn thành tốt chương trình công tác đề ra.
Kết quả công tác năm 2022 của Đảng bộ và đơn vị.
Đã góp phần tăng cường công tác chính trị, tư tưởng trong công an nhân dân.
Làm cơ sở quan trọng để công an các đơn vị địa phương.
Triển khai thực hiện các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, nghị quyết, chỉ thị của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Đảng ủy và lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đề ra chương trình công tác trọng tâm năm 2023.
Với mục tiêu xây dựng Đảng bộ, đơn vị trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Từng bước chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Khẩn trương cụ thể hóa nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị về nhiệm vụ công tác công an năm hai nghìn hai mươi ba.
Kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Vào chương trình kế hoạch công tác của đơn vị.
Tiếp tục xác định công tác xây dựng tổ chức đảng, đảng viên.
Gắn kết với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Coi công tác tổ chức đảng, đảng viên là nhiệm vụ quan trọng.
Then chốt của then chốt, là gốc của mọi công việc.
Là yếu tố tiên quyết dẫn đến thành công.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Cho Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Dịp này, nhiều cá nhân tập thể của đơn vị cũng vinh dự.
Được đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc các hạng.
Và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Trong chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu là chức sắc tôn giáo.
Người có uy tín trong dân tộc thiểu số tỉnh Sóc Trăng.
Đến thăm Bộ Công an.
Sóc Trăng là tỉnh có vị trí địa chính trị quan trọng.
Ở các tỉnh phía Nam với ba dân tộc chính là Kinh, Khmer, Hoa.
Và dân tộc thiểu số khác.
Thời gian qua, các đại biểu người có uy tín, chức sắc tôn giáo.
Tỉnh Sóc Trăng đã gương mẫu đi đầu, phát huy vai trò nòng cốt.
Tuyên truyền, vận động, giáo dục đồng bào các dân tộc thiểu số.
Chấp hành đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhất là đường lối phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Tạo được sự đồng thuận trong giải quyết những vấn đề.
Mâu thuẫn nội bộ nhân dân, giữa nhân dân với tổ chức tôn giáo.
Và chính quyền các cấp.
Bên cạnh đó, góp phần tham gia xóa đói giảm nghèo.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần, bảo tồn và phát huy.
Giá trị văn hóa truyền thống dân tộc, góp phần củng cố.
Khối đoàn kết dân tộc.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao.
Những thành tích của các đại biểu người có uy tín, chức sắc tôn giáo.
Ở tỉnh Sóc Trăng đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời mong muốn thời gian tới, các đại biểu chức sắc Phật giáo.
Tiếp tục kiên định phương châm đạo Pháp dân tộc.
Chủ nghĩa xã hội và nêu cao tinh thần vận động tín đồ.
Sống tốt đời, đẹp đạo, trân trọng gìn giữ.
Phát huy những giá trị truyền thống tốt đẹp của Phật giáo Việt Nam.
Các đại biểu người có uy tín vận động đồng bào.
Giữ vững đoàn kết giữa các dân tộc, các tôn giáo.
Đoàn kết trong cộng đồng, dòng họ, giúp đỡ nhau trong đời sống sinh hoạt.
Tiếp tục vận động tín đồ, đồng bào thực hiện tốt các chủ trương.
Chính sách của Đảng, nhà nước. Nêu cao cảnh giác với mọi luận điệu.
Tuyên truyền xuyên tạc của kẻ địch và các phần tử xấu.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp tục giúp đỡ lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Cũng trong chiều nay, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an.
Tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển.
Khai chương trình công tác năm 2023.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2022, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã chủ động tích cực tăng cường.
Thực hiện chức năng tham mưu chính sách chiến lược trong công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Nhất là những giải pháp ứng phó, xử lý các vấn đề liên quan đến an ninh quốc gia.
và an ninh phi truyền thống, kiên quyết tấn công, đấu tranh.
Chấn áp các đối tượng hội nhóm chống đối bất hợp pháp.
Ngoài ra, đã tập trung nắm bắt âm mưu, thủ đoạn, hoạt động thâm nhập, móc nối, cài cắm.
Tuyển lựa phá hoại, tác động chuyển hóa nội bộ, tác động sửa đổi pháp luật.
Của các thế lực thù địch và tội phạm để có biện pháp đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa.
Kịp thời phát hiện dư luận trái chiều phức tạp trong nội bộ.
Dấu hiệu suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong cán bộ đảng viên.
Tình trạng mâu thuẫn, mất đoàn kết nội bộ, đơn thư khiếu nại tố cáo.
Để kịp thời tham mưu kiến nghị xử lý.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và đánh giá cao những kết quả thành tích.
Mà Cục An ninh Chính trị Nội bộ đạt được trong năm 2022.
Đồng tình với các nhóm nhiệm vụ công tác trọng tâm trong chương trình công tác năm 2023 mà Cục đề ra.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Cục An ninh Chính trị Nội bộ cần tập trung nắm chắc tình hình.
Chủ động tham mưu, kiến nghị giải pháp, từng bước củng cố vững chắc trật tự kỷ cương.
Trên một số lĩnh vực quản lý của đơn vị, triển khai thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị.
Với lộ trình bước đi cụ thể, xây dựng lực lượng an ninh chính trị nội bộ thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Lực lượng hình sự cả nước phải tiếp tục đẩy mạnh công tác điều tra cơ bản.
Chủ động nhận diện, kiên quyết đấu tranh không để tội phạm lộng hành và không đi sau tội phạm.
Đây là nhấn mạnh của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tại hội nghị triển khai chương trình công tác.
Năm 2023 của Cục Cảnh sát Hình sự được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Thực hiện nhiệm vụ công tác năm 2022, Cục Cảnh sát Hình sự đã chủ động tham.
Bộ Công an ban hành triển khai nhiều chương trình kế hoạch để nhận diện, phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm về trật tự xã hội, chỉ đạo hệ lực lượng tiếp tục tổ chức thực hiện.
Các phương án, kế hoạch, điện chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đã được tăng cường và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Điều tra khám phá gần 34.000 vụ, bắt xử lý trên 67.600 đối tượng.
Các vụ án nổi cộm gây bức xúc dư luận đều được điều tra làm.
Rõ, triệt phá 590 băng nhóm tội phạm, trấn áp mạnh tội phạm liên quan hoạt động tín dụng đen.
Xiết nợ, đòi nợ thuê, tội phạm cướp giật, đánh bạc, bắt, vận động đầu thú và thanh loại trên 3.000 đối tượng truy nã.
Đồng thời thực hiện tốt công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Từ những kết quả đạt được và dự báo trong năm 2023, tình hình tội phạm và tệ nạn xã hội sẽ có những diễn biến phức tạp.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Cục Cảnh sát Hình sự và lực lượng hình sự cả nước kiên trì triển khai điều tra cơ bản theo lĩnh vực xuyên suốt.
Trong đó, ở các lĩnh vực có chuyên đề, có địa bàn, sát với tình hình cơ sở, chủ động nhận diện các loại tội phạm.
Đặc biệt là với các loại tội phạm mới nổi gây bức xúc dư luận, đồng thời chủ động làm tốt công tác phòng ngừa.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế trong phòng chống tội phạm, ứng dụng khoa học công nghệ trong phòng chống tội phạm.
Nhất là trong việc chia sẻ kết nối dữ liệu.
Thứ trưởng nhấn mạnh cần phải làm tốt hơn nữa công tác tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm.
Phân tích đánh giá, làm rõ phương châm từ việc lớn thành việc bé, từ việc bé chuyển thành việc không có gì.
Đây là một trong những cơ sở góp phần thực hiện mục tiêu giảm được 5% tội phạm mỗi năm.
Thứ trưởng cũng đề nghị thời gian tới phải xây dựng lực lượng cảnh sát hình sự đáp ứng với tình hình mới.
Trong đó phải chú trọng nâng cao trình độ công nghệ, ngoại ngữ, nâng cao vai trò trách nhiệm của người đứng đầu.
Tư lệnh hệ lực lượng cảnh sát hình sự, xứng đáng là quả đấm thép phòng chống tội phạm.
Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023 vào sáng nay tại Hà Nội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2022.
Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã chủ động tham mưu lãnh đạo Bộ Công an.
Triển khai kịp thời nhiều văn bản quan trọng có tính cơ bản, chiến lược về xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai nghiêm túc, có hiệu quả chủ trương của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với nhiều nội dung, hình thức đổi mới.
Trong đó đã triển khai xây dựng thí điểm công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc gắn với xây dựng nhân rộng nhiều mô hình dân vận khéo.
Thực hiện tốt nhiệm vụ công tác công an hướng tới phục vụ nhân dân.
Lần đầu tiên, Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc nhận được sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương với trên 5.800 điểm tổ chức ngày hội trên cả nước. Biểu dương những kết quả đạt được cũng.
Chia sẻ những khó khăn đối với nhiệm vụ công tác của Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ cục tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Nỗ lực giải quyết rứt điểm những công việc còn chưa hoàn thành.
Năm 2022, những kết quả bước đầu từ công tác phong trào đã tạo sự chuyển biến căn bản ngay từ cơ sở.
Phong trào đã có tính lan tỏa mạnh mẽ, thực chất, cán bộ làm công tác phong trào đã thực sự tâm huyết, trách nhiệm.
Thứ trưởng đề nghị.
Năm 2023, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc phải xây dựng kế hoạch, lộ trình nhiệm vụ công tác.
Kịp thời phát hiện những vấn đề mới, tham mưu cho lãnh đạo bộ về công tác phong trào sao cho sát với tình hình địa phương cơ sở.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải đổi mới, tập hợp, huy động được các lực lượng như thanh niên, phụ nữ, công đoàn cùng tham gia.
Chủ động nghiên cứu ứng dụng khoa học kỹ thuật, tin học trong hoạt động của các phong trào, mô hình dưới cơ sở.
Khẩn trương hoàn thiện hành lang pháp lý, có tiêu chí phong trào hoạt động cụ thể.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh việc phải xác định những việc ưu tiên trọng điểm mang tính chiến lược, đưa phong trào ngày càng phát triển.
Tạo nền tảng thực hiện các mục tiêu công tác công an theo đúng tinh thần được xác định tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Nhân dịp tháp tùng Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc thăm cấp nhà nước đến nước Cộng hòa Indonesia từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 12.
Vào ngày hôm nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với ngài Agus Irianto.
Tổng thanh tra cảnh sát, Phó Giám đốc Ủy ban Quốc gia về Kiểm soát Ma túy Cộng hòa Indonesia.
Hai bên đã thống nhất sẽ tiếp tục duy trì, mở rộng các hoạt động hợp tác quốc tế về phòng chống tội phạm ma túy giữa hai nước nói riêng.
Trong khu vực ASEAN nói chung nhằm đáp ứng nhu cầu thực tiễn với hình thức linh hoạt, phù hợp với tình hình mới.
Tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Nêu rõ, Việt Nam và Indonesia đã hợp tác chặt chẽ trong các diễn đàn đa phương ASEAN về ma túy.
Hai nước cũng luôn chia sẻ lập trường chung về thái độ không khoan nhượng với ma túy và theo đuổi mục tiêu lâu dài hướng tới một cộng đồng chung ASEAN không ma túy.
Thứ trưởng ghi nhận đánh giá cao những kết quả hợp tác tốt đẹp giữa Bộ Công an Việt Nam với Ủy ban Quốc gia về kiểm soát ma túy Cộng hòa Indonesia trong thời gian qua.
Trong khuôn khổ hợp tác đa phương, hai bên đã tích cực duy trì hợp tác, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn, cơ chế hợp tác đa phương đặc biệt trong khuôn khổ Hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy, Hội nghị tư lệnh cảnh sát các nước ASEAN và các cơ chế hợp tác chính trị an ninh khác trong khu vực.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ tin tưởng bản ghi nhớ trong hợp tác đấu tranh với tội phạm buôn bán trái phép ma túy, chất hướng thần và tiền chất được ký kết sắp tới giữa hai nước sẽ tạo tiền đề và cơ sở pháp lý quan trọng để cơ quan chức năng có các hoạt động hợp tác chặt chẽ và thiết thực hơn nữa.
Qua đó góp phần nâng cao hiệu quả công tác phối hợp ngăn chặn, trấn áp hiệu quả hoạt động tội phạm ma túy ở khu vực nói chung và tại hai nước nói riêng, đóng góp vào việc thúc đẩy, làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Để thúc đẩy hợp tác triển khai bản ghi nhớ, tại buổi làm việc, hai bên thống nhất sẽ tiếp tục xây dựng triển khai có hiệu quả ba công ước quốc tế về kiểm soát ma túy, thường xuyên trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, nhất là qua đường biển, quản lý cập nhật danh mục các chất hướng thần, tiền chất theo quy định pháp luật về tội phạm ma túy của mỗi nước, nhằm mục tiêu hướng đến một cộng đồng chung ASEAN không ma túy, kịp thời trao đổi, chia sẻ thông tin nghiệp vụ cũng như.
Các bài học kinh nghiệm thực tiễn tốt nhất trong đấu tranh với tội phạm ma túy. Bên cạnh đó, tăng cường hoạt động phối hợp, hoạt động điều tra chung trong phòng chống tội phạm ma túy, hợp tác triển khai các chương trình, chiến dịch nâng cao nhận thức cho người dân trước những hệ lụy do tội phạm ma túy gây ra, góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Thưa quý vị, trong các ngày 20 và 21 tháng 12, đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, chủ trì kỳ họp thứ 24 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Liên quan đến những vi phạm xảy ra tại Ban Cán sự Đảng Bộ Ngoại giao, nhiệm kỳ 2021-2026, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Khiển trách Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Ngoại giao, cảnh cáo Đảng ủy Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, cách chức, cảnh cáo, khai trừ ra khỏi Đảng một số đồng chí tại Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia, Ấn Độ, Nhật Bản.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Bộ Ngoại giao các nhiệm kỳ 2016-2021, 2021-2026.
Đồng chí Bùi Thanh Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và đồng chí Vũ Hồng Nam, nguyên đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản.
Đối với dấu hiệu vi phạm của Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên, nhiệm kỳ 2016-2016.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định kỷ luật tổ chức Đảng và một số đảng viên theo thẩm quyền, đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật ông Nguyễn Thanh Tuấn, tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ông Nguyễn Ngô Quyết, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy Phú Bình, nguyên bí thư Đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Công Thương tỉnh Thái Nguyên. Thực hiện kết.

ủy ban kiểm tra trung ương quyết định kỳ luật đảng và một số đảng viên theo thẩm quyền đề nghị ban bí thư xem xét thi hành kỳ luật ông nguyễn thanh tuấn tỉnh ủy viên bí thư huyệt ủy phú bình nguyên bí thư xem xét thi hành kỳ luật ông nguyễn thanh tuấn tỉnh ủy viên bí thư xem xét thi hành kỳ luật ông nguyễn thanh tuấn
Doanh nghiệp Trung ương, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy.
Cũng tại kỳ họp lần này, xem xét kết quả giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Bên cạnh những ưu điểm, Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường còn thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Để một số tổ chức cá nhân có vi phạm, khuyết điểm trong tham mưu, xây dựng, ban hành và tổ chức thực hiện thể chế, chính sách về đất đai, tài nguyên, khoáng sản, bảo vệ môi trường.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc, kịp thời lãnh đạo chỉ đạo khắc phục các vi phạm, khuyết điểm đã được chỉ ra.
Chỉ đạo kiểm tra, thanh tra, kiểm điểm, xem xét trách nhiệm các tổ chức cá nhân có liên quan, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng và quyết định một số nội dung quan trọng khác.
ủy ban kiểm tra trung ương yêu cầu ban cán sự đảng bộ tài nguyên và môi trường kết quả về ủy ban kiểm tra trung ương
Đã dần ổn định về tinh thần, sức khỏe và đang được gia đình chăm sóc.
Trước đó, trưa ngày 19 tháng 12, bé Tuyền cùng chị gái 12 tuổi và ba bé nhỏ hàng xóm đi chơi.
Khoảng 15 giờ, người chị lớn chạy về nhà báo không thấy em gái đâu.
Lúc này anh Trương Văn Tuấn, ba của Tuyền hốt hoảng đi tìm con nhưng không thấy.
Mươi phút sau, anh Tuấn nhận được thông tin là con mình bị rơi xuống hố cọc nhồi bê tông.
Ngay lúc này, anh Tuấn và lực lượng bảo vệ tại đây tìm cách đưa bé lên nhưng bất thành.
Hố quá sâu, bề rộng quá hẹp.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã điều hai xe chuyên dụng cùng 14 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường cứu nạn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định bé gái 5 tuổi mắc kẹt bên trong hố cọc ép bê tông.
Có độ sâu gần 15 mét, miệng hố chỉ có đường kính khoảng 40 cm.
Nên đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ để cứu cháu bé.
Tin báo có bé rơi xuống hố thì cơ quan phòng cháy.
Chữa cháy đã nhanh chóng có mặt tới hiện trường.
Đề ra các phương án để giải cứu bé.
Trong quá trình trinh sát, chúng tôi phát hiện bé vẫn còn có những biểu hiện.
Hợp tác được với lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Giải pháp nhanh nhất là chúng tôi đã đưa dây thả chậm xuống để hướng dẫn bé.
Sau một khoảng thời gian rất nhanh chóng.
Chúng tôi đã đưa bé được lên mặt đất và phối hợp với các.
Cơ quan đưa bé tới cơ sở y tế gần.

Nếu mà không có bên cứu hộ cứu nạn tới kịp thời.
Thì con tôi chắc cũng.
Tính mạng con tôi rất là nguy hiểm.
Rồi tôi xin thật sự kể gia đình tôi xin chân thành cảm ơn.
Bên lực lượng phòng chống chữa cháy.
Và bên cứu hộ cứu nạn.
Để giúp gia đình tôi.
Cứu con tôi lên.
Trên mặt đất thành công.
Sau vụ tai nạn xảy ra.
Chính quyền huyện Nhơn Trạch đã chỉ đạo lực lượng chức năng ở địa phương.
Kiểm tra xác minh làm rõ vụ việc.
Đồng thời yêu cầu chủ đầu tư đảm bảo an toàn tại công trường.
Trước mắt yêu cầu chủ đầu tư cho lấp hố sâu.
Ra soát và rào chắn.
Cảnh báo các khu vực nguy hiểm.
Và tăng cường lực lượng bảo vệ để đảm bảo an toàn.
Tránh xảy ra vụ việc tương tự.
Người ta báo là nó vào đây nó chơi. Chơi thì.